Ngày 24 tháng 4, Tòa án Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 6 bị cáo trong vụ án đua xe trái phép tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tòa đã tuyên án phạt 6 bị cáo về tội gây dối trật tự công cộng.
Trong đó có Vũ Trung Đức sinh năm 1998 bị tuyên phạt 8 tháng tù, Trần Hoàng Lân sinh năm 2002 bị phạt 6 tháng tù, Nguyễn Anh Quân sinh năm 2001 bị phạt 8 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Ba bị cáo Tạ Trang Hoàng, Lê Trung Kiên, Chu Phương Khánh cùng sinh năm 2003 đều bị phạt 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vào khoảng 13 h ngày 8 tháng 4, Lân rủ nhóm bạn phóng xe chạy vòng quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Nhóm thanh niên này phóng nhanh, rồ ga, hò hét dù đang trong thời gian giãn cách xã hội nhằm phòng chống dịch COVID-19.